Đường hoa Nguyễn Huệ Tết Đinh Dậu năm 2017 đã được khai mạc và chính thức mở cửa.
Đường hoa là điểm nhấn đặc sắc và là một điểm du xuân thú vị cho những người dân.
Cũng như là du khách du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh trong những ngày Tết này.
Đường hoa Nguyễn Huệ đã trở thành nét đẹp truyền thống dịp Tết của thành phố Hồ Chí Minh.
Là điểm hẹn lý tưởng, điểm du xuân hấp dẫn cho người dân và khách du lịch.
Đường hoa Nguyễn Huệ luôn được chờ đón một cách đặc biệt, đầy hứng khởi.
Đường hoa được tổ chức trên suốt tuyến phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Từ đường Lê Thánh Tôn tới đường Tôn Đức Thắng.
Năm nay, đường hoa mang chủ đề thành phố mang tên Bác, khát vọng người sáng. Năm nào tôi cũng đi đường Nguyễn Huệ, thấy không khí vui, năm nào cũng thay đổi cách phong cảnh này kia nọ.
Đường hoa năm nay được tổ chức với ba phân đoạn chính gồm.
Phân đoạn mùa xuân trên thành phố mang tên Bác.
Thành phố văn.
Minh hiện đại nghĩa tình, khát vọng người sáng.
Đường hoa năm nay không nhiều tiểu cảnh như các năm trước.
Nhưng không vì thế mà kém hấp dẫn.
Năm nay đặc biệt chung thì nó được cái mô hình tàu điện ngầm.
Mình có thể chụp hình nó mới lạ hơn.
Như những năm trước thì sẽ không có cái mô hình này.
Thì nó tạo nên một nét đẹp mới cho thành phố của mình.

Loài hoa đẹp, lạ, đường hoa.
Cũng đưa vào áp dụng công nghệ trình chiếu ánh sáng mỹ thuật.
Công nghệ chụp hình thực tế.
Khách tham quan sẽ thấy được hình ảnh đồ họa 3D.
khi quét smartphone vào đúng biểu tượng.
Công nghệ mới này thu hút khách tham quan.
Đặc biệt là các bạn trẻ.
Tụi em có thể sử dụng cái chương trình riêng.
Của đường hoa Nguyễn Huệ mà quét code.
Thì khi mà mình đưa cái máy chụp hình của mình lên.
Quét cốt đó thì sẽ có bắn pháo bông.
Thì em nghĩ cái đó là nó phù hợp với lại giới trẻ của tụi em.
Đây là năm thứ 14.
Đường hoa xuân được tổ chức trong dịp Tết cổ truyền.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua mỗi năm tổ chức.
Sự kiện này càng thu hút khách tham quan cả trong và ngoài nước.
và trở thành sự kiện rất được người dân hào hứng chào đón.